Nhận định đã đánh trúng tâm lý của đối tượng.
Nên đồng chí Phan Tấn Ca.
Dấn thêm một bước nữa.
Bằng việc đưa ra thông tin.
Là cơ quan điều tra đã triệu tập.
Diêu Giãnh Quang để lấy lời khai.
Chi tiết này đã làm chùn ý chí đối phó của Lê Thanh Vân.
Và chỉ ít phút sau.
Y xin được viết bản tự thú.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tôi lập giấy mua bán xe ô tô giả.
Chữ ký của bà Sinh.
Nhưng bị cơ quan công an tỉnh Bình Dương phát hiện.
Bắt giữ ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Mua bán xe thì tất cả đó là do dân nó làm đều giả hết.
Tự nó là làm hồ.
Giấy mua bán xe rồi chữ ký rồi là giả hết.
Chứ còn bà Sinh là không có ký gì đó.
Lê Thanh Vân này mục đích giết và sinh ông Đông.
Là để chiếm đoạt xe.
Củng cố, nó hoàn chỉnh cái vụ này xong rồi.
Rồi bắt đầu tôi.
Lần lượt tôi nghiên cứu.
Lần lượt tôi mới đột phá các vụ tiếp theo.
Trong khi công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục đấu tranh với Lê Thanh Vân.
Thì tại tp hcm.
Các điều tra viên, trinh sát viên trong quá trình xác minh lời khai.
Của Diều Giánh Quang.
Phát hiện anh ta đang sử dụng chiếc xe máy Dream.
Biển số 51T 809.
Tuy nhiên người đứng tên sở hữu chiếc xe trên giấy tờ.
Lại là bà Vũ Thị Na.
Ở phường 10 quận 3 tp hcm.
Bà Na cho biết đây là chiếc xe.
Do bà đứng tên mua trả góp để chồng.
Là Trần Văn Khôi chạy xe ôm kiếm sống.
Ngày 8 tháng 6 năm 2001.
Ông Khôi nhận lời chở khách.
Và mất tích từ đó.
Hệ thống phân tích các tài liệu.
Đặc biệt là việc thu giữ chiếc xe máy.
Tăng vật của vụ án.
Cơ quan điều tra nhận định.
Nhiều khả năng Diều Giánh Quang.
Đã cùng với Lê Thanh Vân.
Đầu độc, giết hại ông Trần Văn Khôi.
Để chiếm đoạt xe máy.
Cơ quan điều tra Bộ Công an.
Lập tức ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giam Diều Giánh Quang.
Để điều tra về việc giết người cướp tài sản.
Diêu Giãnh Quang sau đó.
Cũng được di lý về trại tạm giam.
Công an tỉnh Tiền Giang.
Để phục vụ công tác điều tra.
Tại đây Vân Quang được tách riêng.
Để lấy lời khai.
Trong khi Quang một mực phủ nhận.
Sự liên quan đến biến mất của ông Khôi.
Chỉ thừa nhận việc giữ hộ Vân.

nhưng không biết đó là tài sản
Tám.

Thì Lê Thanh Vân lại cho rằng.
Không biết chiếc xe đó trông như thế nào.
Chứ đừng nói đến việc ủy thác cho Diều Giánh Quang giữ.
Liên tục đổ lỗi cho nhau.
Nhưng khi cơ quan điều tra công bố bản tự khai của Vân.
Về việc đã đầu độc giết hại ông Đông.
Bà Sinh để chiếm đoạt tài sản.
Thì Diệu Rãnh Quang ngừng đổ lỗi.
Và thừa nhận là có liên quan đến sự biến mất của ông Khôi.
Vào ngày 8 tháng 6 năm 2001.
Quang khai sau khi hạ độc nạn nhân.
Thì đã cùng với Lê Thanh Vân đưa ông Khôi.
Vào bệnh viện cấp cứu.
Còn chiếc xe máy được chúng gửi lại ở quán nước.
Tại bệnh viện chúng đã khai bệnh án.
Cho ông Khôi với cái tên là Diều A Công.
Địa chỉ ở Đồng Nai.
7 giờ cùng ngày, nghe tin nạn nhân sắp chết.
Quang và Ngân đã trốn khỏi bệnh viện.
Quay lại quán nước lấy xe máy của nạn nhân.
Sau khi ông Khôi qua đời.
Bệnh viện không thể liên lạc với gia đình.
Do vậy thi thể nạn nhân được bệnh viện bảo quản.
Phục vụ cho mục đích nghiên cứu khoa học. Có nhiều trường hợp là đưa là đối tượng giết là nạn nhân, rồi chính đối tượng đưa nhiều nạn nhân vô là bệnh viện cấp cứu, và chính đối tượng khai ra là người thân của là nạn nhân, nhưng mà tất cả thí dụ vô đó là.
toán các cấp đều có chung nhận định
Tố Lê Thanh Vân về các tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất độc. Về phần Diêu Dãnh Quang bị truy tố với hai tội danh giết người và cướp tài sản. Toán các cấp đều có chung nhận định, từ tháng 1 năm 1998 đến tháng 8 năm 2001.
Lê Thanh Vân là thủ phạm chính giết chết 13 nạn nhân để cướp tài sản.
Với tổng giá trị lên tới hơn 300 triệu đồng.
Diêu Giãnh Quang là đồng phạm cùng Lê Thanh Vân giết chết ông Trần Văn Khôi.
Để chiếm đoạt chiếc xe máy Dream mang biển số 51T.
Lập luận của viện kiểm sát cho rằng.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác.
Bất chấp hậu quả pháp luật.
Các bị cáo thực hiện tội phạm có chủ định, tính toán.
Với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, vô cùng tàn ác.
Quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Trên cơ sở cáo trạng của Viện Kiểm soát.
Và lời nhận tội của các bị cáo.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương.
tuyên phạt lê thanh vân mười tám năm hai nghìn một
Năm tù vì tội cướp tài sản.
Năm năm tù vì tội tàng trữ trái phép chất độc.
Và tử hình về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Diêu Giánh Quang nhận hình phạt 17 năm tù.
Về hai tội giết người và cướp tài sản.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 10 năm 2005.
Tại nghĩa trang thị xã Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
lê thanh vân thị xã thủ dầu một tỉnh bình dương
Phải thi hành bản án tử hình.
Để trả giá cho tội ác.
Trời không dung, đất không tha.
Khép lại một cuộc đời của mụ phù thủy.
Độc nhất vô nhị trong lịch sử tố tụng Việt Nam.
Kết cục của Lê Thanh Vân.
Là hệ quả tất yếu.
Của những kẻ coi thường tính mạng con người.
Bất chấp pháp luật để.
Thỏa mãn lối sống vị kỷ.
Qua đây một lần nữa minh chứng tội phạm.
Dẫu có tinh vi thâm độc tới đâu.
Thì sớm muộn cũng phải khuất phục trả giá.
Bởi vì vượt khó, vượt khổ, đoàn kết.
Quyết tâm phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Luôn là tôn chỉ, mục tiêu.
Của tất cả các cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình hồ sơ vụ án tiếp theo.